Một trong những vấn đề quan tâm khác liên quan tới Bộ Công Thương đó chính là cơ cấu tổ chức bộ máy và công tác cán bộ.
Đây cũng là nội dung trong buổi làm việc của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng tại Bộ Công Thương vào chiều ngày hôm qua.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng nêu rõ, Thủ tướng đã giao cho Bộ Công Thương phải chủ động tái cơ cấu trong nội bộ ngành.
Thời gian qua, công tác tiếp nhận, sử dụng, đề bạt, bổ nhiệm, điều động, luân chuyển tại bộ có nhiều vấn đề.
Cần nghiêm túc xem xét, rút kinh nghiệm sâu sắc từ nhiệm kỳ trước.
Thủ tướng cũng nhắc nhở Bộ Công Thương trong việc cử tham tán thương mại ở nước ngoài.
Phải chọn cán bộ đủ các điều kiện tiêu chuẩn mới đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ.
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết đây là bài học sâu sắc.
Ý nghĩa đối với Bộ, Bộ sẽ sớm triển khai theo tinh thần chỉ đạo của đoàn công tác Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đối với ý kiến cho rằng có sự xem xét, điều động cán bộ không phù hợp.
Bộ trưởng lý giải, do trước kia bộ có 7 thứ trưởng, nay chỉ còn 5.
Trong khi quản lý đa ngành, đa lĩnh vực, không thể có chuyện một thứ trưởng làm mãi trong một lĩnh vực.
Bộ trưởng khẳng định trong thẩm quyền của mình sẽ điều động và chịu trách nhiệm trước chính phủ về việc đó.
Liên quan đến việc bổ nhiệm lái xe vào vị trí tham tán thương mại.
Bộ trưởng khẳng định chưa có trên thực tế và không thể có chuyện đó.
Cũng theo Bộ trưởng, Bộ Công Thương đang làm hàng loạt quy hoạch cán bộ.
Sẽ đổi mới về thực chất trong xây dựng quy hoạch.
Cũng như quản lý quy hoạch theo đúng tiêu chí, đúng nguyên tắc chung của Đảng và công tác cán bộ của nhà nước.